Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an huyện Tiên Lãng, Hải Phòng vừa ra quyết định tạm giữ hình sự đối với 9 đối tượng đều trú tại huyện Tiên Lãng, Hải Phòng có hành vi làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Chín đối tượng gồm Vũ Văn Hậu, Nguyễn Thị Thủy, Phạm Văn Tuấn, Phạm Văn Dẫn, Lý Trí Cường, Nguyễn Thị Phương, Hoàng Thị Hiền, Nguyễn Thanh Nhàn và Nguyễn Quốc Vương.
Trước đó vào ngày 12 tháng 12, các trinh sát điều tra viên công an huyện Tiên Lãng đã bắt quả tang các đối tượng Thủy, Tuấn và Dẫn đang giao dịch bán giấy khám sức khỏe giả cho người có nhu cầu sử dụng.
Qua đấu tranh khai thác, các đối tượng khai nhận đã mua các giấy khám sức khỏe giả của đối tượng Vũ Văn Hậu và Lý Trí Cường bán cho người có nhu cầu sử dụng kiếm lời.
Mỗi một giấy khám sức khỏe giả, các đối tượng bán từ 70.000 đồng đến 100.000 đồng.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của Hậu và Cường, lực lượng công an thu giữ một máy tính xách tay, hai máy in, 24 tờ giấy khám sức khỏe giả cùng một số giấy tờ có liên quan.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra mở rộng.